Người, Lã Quốc Trưởng là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Capen đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định khởi tố bắt tạm giam. Từ ngày 20 tháng 4 năm 2021 cho đến ngày 18 tháng 4 năm 2022, Lã Quốc Trưởng đã ký tổng cộng 7.959 hợp đồng hợp tác kinh doanh, kêu gọi góp vốn của các nhà đầu tư với tổng số tiền là hơn 702 tỷ đồng.
Đến nay đã có 300 khách hàng gửi đơn tố cáo đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh tố cáo Lã Quốc Trưởng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm 7 đối tượng đã tìm hiểu cách thức sau đó hack vào tài khoản mạng xã hội của hàng chục người để nhắn tin hỏi mượn tiền, chiếm đoạt gần 8 tỷ đồng. Thông tin từ tỉnh Quảng Bình.
Bảy đối tượng bị bắt giữ đều trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Để thực hiện hành vi phạm tội, các đối tượng tạo lập khoảng 20 tài khoản ngân hàng khác nhau, mua nhiều bộ tài khoản ngân hàng rác từ các đối tượng trên mạng nhằm che giấu hành vi nhận tiền lừa đảo.
Từ các bị hại. Ước tính tổng giao dịch trong các tài khoản ngân hàng mà các đối tượng sử dụng là khoảng 8 tỷ đồng.
Nguyễn Nhật Duy, 19 tuổi, là thủ phạm gây ra hàng loạt vụ đập phá cửa kính xe ô tô, trộm cắp tài sản, vừa bị công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định bắt giữ.
Duy khai thường xuyên đi dạo trên các tuyến đường nội thành, phát hiện xe ô tô người dân đậu đỗ không có người trông coi.
Duy đã tiếp cận phá kính, lấy trộm tài sản rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Đến thời điểm bị bắt, Duy đã thực hiện chót lọt 12 vụ đập kính ô tô, trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Tại một quán cà phê trên địa bàn xã Bình Thạnh, khoảng 50 đối tượng đang tập trung cá độ đá gà ăn tiền thì bị lực lượng công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi ập vào bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hàng chục con gà đá.
Tờ tịch ghi đá, cá cược gần 100 triệu đồng, 30 xe máy, bắt giữ 26 đối tượng, trong đó có hai đối tượng cầm đầu.
Nguyễn Văn Đồng, 27 tuổi, có hộ khẩu huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương, đã bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương tuyên phạt 12 tháng tù giam về tội sản xuất hàng cấm.
Vào ngày mười tháng 12 năm 2023, khi đang sản xuất.
Trái phép pháo nổ tại phòng trọ ở huyện Kim Thành thì Đồng bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ hơn 8 kg pháo nổ các loại, một số đồ dùng dụng cụ hóa chất phục vụ việc sản xuất pháo.
Đồng khai nhận sản xuất pháo nổ mục đích để bán và sử dụng vào dịp Tết.